Tại Lào Cai, mưa lớn trong những ngày vừa qua đã làm cho nhiều tuyến đường tại địa phương này bị ngập úng.
Cản trở việc đi lại của bà con nhân dân và tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn có thể xảy ra.
Đi qua những ngầm tràn như thế này là nỗi ám ảnh lớn nhất của người dân mỗi khi mưa lũ xảy ra.
Biết là nguy hiểm, tuy nhiên vì đây là con đường độc đạo nên không ít người dân vẫn chấp nhận đánh liều vượt ngầm bằng những bè tự chế như thế này.
không đi không được đi sợ mất tiền nguy hiểm

Đi không đi không được, đi sợ mất tiền thì nguy hiểm. Qua cái này là đi vừa đi qua xong có ô tô lại vượt qua lại hỏng hết, xe máy lại bị tắc máy. Bây giờ người thì sắp ngã đấy, nguy hiểm lắm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, đợt mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày đã gây ngập lụt.
Ách tắc giao thông cục bộ trên tỉnh lộ 151 cùng nhiều tuyến đường liên huyện, liên xã của tỉnh Lào Cai.
Để có thể qua được các vị trí ngập lụt.
Người dân đã phát sinh thêm các dịch vụ chuyên trở mùa mưa lũ như là xe kéo hay đi bằng bè.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro nguy hiểm.
Cảnh báo cho nhân dân cũng như những người mà làm cái nhiệm vụ trung chuyển này.
Cũng phải có những biện pháp khắc phục.
Và chúng tôi thì trong lực lượng quân sự thì luôn luôn là có cái phao cứu hộ.
Cho nên là cũng đề phòng là khi có chuyện bất trắc xảy ra chúng tôi có lực lượng đó để đề phòng.
Nếu mà khi có tình huống xảy ra.
Còn lại khi mà cái lượng nước lũ tràn về thì chúng tôi cấm 100%.
Bà con không lưu thông lại.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai hiện có hàng chục các ngầm tràn thường xuyên bị ngập lụt.
Mỗi khi xuất hiện mưa lũ.
Tình trạng người dân thường xuyên vượt ngầm bằng những phương tiện tự chế cũng thường xuyên xảy ra.
Do đó, để hạn chế thiệt hại, bảo đảm an toàn cho người dân.
Các ngành chức năng tỉnh Lào Cai cần nhanh chóng có biện pháp khắc phục.
Tổ chức phân luồng giao thông, ngăn chặn không để tình trạng người dân vượt ngầm.
Tham gia vớt củi trên sông khi lũ về.